Ngày 6 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã ban hành văn bản khẩn số 10500 TB SGTVT.
Về việc chấm dứt hiệu lực giấy nhận diện phương tiện có mã QR đã được sở cấp.
Thông qua đơn vị đầu mối trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, kể từ ngày 10 tháng 10, chấm dứt hiệu lực giấy nhận diện phương tiện có mã QR.
Đã được Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cấp thông qua đơn vị đầu mối.
Đối với xe vận tải hàng hóa lưu thông từ các tỉnh thuộc vùng Tây Nam Bộ, Đông Nam Bộ.
Đi đến lưu thông qua và trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Các đơn vị vận tải có nhu cầu vận chuyển hàng hóa từ các tỉnh đi đến và lưu thông.
Qua thành phố Hồ Chí Minh đề nghị thực hiện việc khai báo và đăng ký nhận giấy nhận diện.
Có mã QR tại địa chỉ https://vantải.grvn.gov.vn.
theo hướng dẫn tại công văn số sáu nghìn một trăm linh hai
ngày hai mươi năm mười chấm dứt hiệu lực giới nhận diện phương tiện có mã qr đã được sở cấp
năm tháng tám năm hai nghìn hai mươi một của tổng cục đường bộ việt nam và theo hướng dẫn tại công văn mười nghìn hai trăm bốn mươi hai
0242 ngày 26 tháng 9 năm 2021 của Sở Giao thông Vận tải Tp hcm.
Xe tải chở hàng hóa hoạt động trong địa bàn thành phố Hồ Chí Minh tuân thủ theo hướng dẫn.
Tại công văn số 10399 ngày 1 tháng 10 năm 2021 của Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với các giấy nhận diện có mã QR được Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cấp.
Thông qua đơn vị đầu mối cho các phương tiện vận tải để.
Vận chuyển công nhân, chuyên gia và lực lượng tham gia thực hiện công tác phòng chống dịch.
Có lộ trình lưu thông trong khu vực thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục sử dụng cho đến khi có thông báo mới. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào.